Ngày 15 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định khởi tố vụ án về các hành vi gây rối trật tự công cộng.
Hủy hoại tài sản và chống người thi hành công vụ để điều tra làm rõ, xử lý các đối tượng liên quan đến vụ việc tụ tập đông người quá khích.
Đập phá tài sản, tấn công lực lượng giữ gìn an ninh trật tự trong các ngày mùng 10 và ngày 11 tháng 6 xảy ra tại thị trấn Phan Rí Cửa.
Huyện Tuy Phong và thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Công an tỉnh Bình Thuận cũng yêu cầu công an các địa phương và các phòng nghiệp vụ tập trung lực lượng.
Tăng cường các biện pháp nghiệp vụ bảo đảm an ninh trật tự, giữ vững cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Công an tỉnh đã quán triệt không để tái diễn sự việc tương tự tại bất cứ địa điểm nào như sự việc xảy ra vừa qua.